Tại Hà Nội, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Uông Chu Lưu.
Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Đảng đoàn Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Phát biểu tại cuộc làm việc, đồng chí Uông Chu Lưu đề nghị Đảng đoàn Liên minh Hợp tác xã cần tập trung thực hiện tốt một số nội dung.
Như tiếp tục quan tâm chỉ đạo quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc các chủ trương, nghị quyết của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về phòng chống tham nhũng, nhất là kết luận số 10 của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10.
Quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là người đứng đầu cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Quy định về việc kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền.
Trong thực hiện cần chú trọng xử lý vi phạm ngay từ khi mới phát sinh, không để sai phạm nhỏ tích tụ thành sai phạm lớn.
Về những kiến nghị đề xuất và khó khăn vướng mắc, đoàn công tác ghi nhận đầy đủ để báo cáo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Và chuyển đến các cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.